Hướng tới kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam tổ chức trưng bày triển lãm chuyên đề.
Quân với dân một ý chí.
Triển lãm giới thiệu gần 300 hình ảnh tài liệu hiện vật phản ánh mối quan hệ quân dân.
Trong sự nghiệp giải phóng dân tộc và bảo vệ Tổ quốc và thành tựu sau 30 năm thực hiện Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Xây dựng quân đội cách mạng chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Qua đây góp phần tuyên truyền giáo dục cho cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang và nhân dân.
Về truyền thống gắn bó máu thịt giữa quân đội với nhân dân, khơi dậy niềm tự hào dân tộc.
Và ra sức xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh.
Triển lãm diễn ra từ ngày 17 tháng 12 tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam, Ba Đình, Hà Nội.